Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về chương trình giám sát của Quốc hội năm 2021 với tỷ lệ 91,1% các đại biểu tán thành.
Trong năm 2021, Quốc hội sẽ xem xét các báo cáo về công tác thực hành tiết kiệm, chống lãng phí năm hai nghìn hai mươi.
Báo cáo kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Xem xét các báo cáo, đánh giá kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước 6 tháng đầu năm.
Và các giải pháp thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước 6 tháng cuối năm 2021.
Quyết toán ngân sách nhà nước năm 2019, xem xét kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2022.
Dự toán ngân sách nhà nước và phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2022.
Xem xét các báo cáo của Chính phủ về công tác phòng chống tham nhũng, công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật, công tác thi hành án.